Thưa quý vị, thời hạn cuối cùng để phát gói an sinh hỗ trợ đợt 3 là ngày hôm nay.
Tuy nhiên hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh đang còn hàng trăm ngàn trường hợp khó khăn.
Chưa nhận được tiền hỗ trợ.
Ghi nhận tại một số địa phương cho thấy thì việc chi trả này đang rất chậm tiến độ.
Khiến người dân bức xúc và không khỏi lo ngại sẽ không nhận được khoản tiền hỗ trợ này.
Làm công việc tự do nên suốt hơn 4 tháng giãn cách vừa qua.
Ông Mai Văn Ba và cả gia đình không có việc làm.
Không thu nhập nên cuộc sống lại càng khó khăn.
Đáng nói trong xóm có hơn chục ca dương tính covid mười chín.
Nên suốt tháng 9, gia đình ông phải đóng cửa trong nhà.
Vì vậy ông chỉ mong nhận được gói hỗ trợ để trang trải bữa ăn.
Tuy nhiên đến đầu tháng 10, ông chỉ mới nhận được 2 triệu đồng.
Trong khi gia đình có 6 nhân khẩu.
Do phải giãn cách trong thời gian dài nên thực phẩm hoàn toàn phụ thuộc vào chính quyền cơ sở.
Ban điều hành khu phố 1A, nhưng việc tiếp tế lương thực cũng chỉ được hai lần trong suốt 3 tháng dịch.
Vì vậy gói hỗ trợ tới tay người dân sớm ngày nào.
Sẽ giúp vơi bớt gánh nặng kiếm bữa ăn ngày đó.